Chuyển sang phần tin quốc tế, vào ngày 8 tháng 4, một quan chức của phong trào Hồi giáo Hamas cho biết.
Vòng đàm phán ngừng bắn mới ở dải Gaza đã không đạt được tiến triển nào.
Theo nguồn tin từ Hamas thì không có thay đổi nào về vị trí chiếm đóng và do đó không có gì mới trong các cuộc đàm phán ở Cairo.
Tuyên bố này trái ngược với thông tin mà kênh truyền hình Al Qahera News của Ai Cập đưa trước đó.
Cho biết đàm phán về lệnh ngừng bắn ở dải Gaza đã đạt được tiến triển.
Sau khi các bên tham gia đạt được sự nhất trí về những điểm cơ bản.
Hôm 7 tháng 4, Israel và Hamas đều đã cử đại diện tới thủ đô Cairo của Ai Cập để tham gia vòng đàm phán.
Đây là động thái sau khi giám đốc cơ quan tình báo Mỹ tới Ai Cập vào hôm 6 tháng 4 nhằm thảo luận việc nối lại vòng đàm phán.
Đồng thời đưa ra thỏa thuận giải phóng con tin bị giam giữ ở Gaza nhằm giảm bớt cuộc khủng hoảng nhân đạo.